Theo như dự báo thì thời tiết sẽ không được thuận lợi và khả năng mặn xâm nhập sớm.
Ảnh hưởng đến vụ lúa đông xuân 2018-2019 ở đồng bằng sông Cửu Long.
Vì vậy, ngành nông nghiệp khuyến cáo các địa phương phải đặc biệt chú ý lịch thời vụ.
Chủ động ứng phó với hạn mặn để giảm thiểu thiệt hại.
Theo nhận định của Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ.
Thì thời kỳ kết thúc mùa mưa ở khu vực Nam Bộ sớm hơn so với trung bình nhiều năm.
Nên cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan, hạn mặn sẽ đến sớm hơn.
Cục Trồng trọt, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn dự báo sẽ có khoảng 100.000.
Trên tổng số 985.000 ha lúa đông xuân 2018-2019 ở các tỉnh như Long An, Tiền Giang.
Bến Tre, Trà Vinh, Sóc Trăng, Bạc Liêu, Kiên Giang và Hậu Giang sẽ bị ảnh hưởng khi khô hạn xảy ra.
Để ứng phó với hạn mặn, ngành nông nghiệp đã triển khai nhiều giải pháp.
Từ việc điều chỉnh khung lịch thời vụ.
Đến công tác chuẩn bị nguồn nước thủy lợi.

Vận hành các công trình thủy lợi lấy nước ở những cái giai đoạn phù hợp. Có những địa phương thì cũng phải xây dựng và triển khai những cái hệ thống công trình thủy lợi, ví dụ như là đập tạm.
Theo chỉ đạo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Lịch thời vụ lúa đông xuân 2018-2019 ở đồng bằng sông Cửu Long.
Được khuyến cáo tập trung xuống giống sớm.
Từ ngày mười đến ngày 30 tháng 10, gieo xạ 420 ha.
Từ ngày 1 đến ngày 30 tháng 11 xuống giống 600.000 ha.
Từ ngày 1 đến ngày 31 tháng 12 xuống giống 450 ha.
Diện tích còn lại sẽ được gieo trước ngày 10 tháng 1 năm 2019.
Bên cạnh lịch thời vụ, cơ cấu giống lúa cũng được khuyến cáo.
Nên sử dụng các giống lúa cao sản ngắn ngày.
Vùng ven biển nên chú trọng các giống lúa có khả năng chịu hạn mặn cao.
như om năm nghìn bốn trăm năm mươi một đài thâm tám om sáu nghìn chín trăm bảy mươi sáu om bốn nghìn chín trăm linh om bảy nghìn ba trăm bốn mươi bảy